Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương vừa ban hành quyết định số 2332 về việc áp dụng tình trạng khẩn cấp trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thì từ 0 giờ ngày hôm nay 14 tháng 8, toàn thành phố Hải Dương sẽ thực hiện cách ly xã hội trong 15 ngày.
Người dân thành phố Hải Dương được yêu cầu ở nhà và chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét khi mà giao tiếp và không tập trung quá hai người tại nơi công cộng.
Và ngoài phạm vi công sở, trường học hay là bệnh viện.
Các chợ trên địa bàn thành phố thì sẽ dừng họp và chỉ để lại các cơ sở bán lương thực hay là thực phẩm.
Sở Y tế tỉnh Hải Dương thì phối hợp với thành phố Hải Dương dồn mọi nguồn lực để xử lý triệt đề ổ dịch tại số 36 Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Công an tỉnh Hải Dương nhanh chóng truy vết các trường hợp F1, F2 liên quan đến hai bệnh nhân là 751 và 860.
Các cơ quan truyền thông thì cần phải thông báo rộng rãi tình hình dịch bệnh để người dân đã qua lại ổ dịch tại 36 Ngô Quyền.
Nắm thông tin, khai báo y tế và yêu cầu liên hệ để được xét nghiệm.